Thưa quý vị, từ 6 giờ ngày 21 tháng 9, Hà Nội đã bắt đầu thực hiện phòng chống dịch theo chỉ thị số 15.
Rất nhiều người dân Hà Nội băn khoăn, thời điểm này họ muốn về quê hay là đi các tỉnh thành khác thì cần giấy tờ hay là thủ tục gì?
Hãy cùng tìm hiểu ngay sau đây.
Ông Phạm Mạnh Cường, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Hải Dương cho biết, hiện tỉnh vẫn kiểm soát chặt chẽ người từ nơi khác vào.
Đặc biệt là các địa phương đang thực hiện chỉ thị mười năm.
Cụ thể, người từ các địa phương khác vào tỉnh, kể cả người Hải Dương trở về từ tỉnh ngoài.
Phải có kết quả xét nghiệm SARS cov 2 âm tính bằng phương pháp RT PCR trong vòng 72 giờ.
Trường hợp đặc biệt phải báo cáo Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh.
Với những người đến hoặc về từ Hà Nội đang áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị 15.
Khi đi vào tỉnh phải thực hiện cách ly tại nhà 14 ngày, thực hiện xét nghiệm hai lần.
Vào ngày thứ bảy và ngày thứ 14.
Riêng đối với những người đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Tự theo dõi sức khỏe tại nhà hoặc nơi lưu trú trong 7 ngày kể từ ngày đến hoặc về địa phương.
Thực hiện xét nghiệm hai lần vào ngày đầu và ngày thứ bảy kể từ ngày đến hoặc về địa phương.
Kể cả người đã tiêm đủ hai mũi vaccine ngừa covid mười chín theo quy định.
Khi vào tỉnh Hải Dương vẫn phải có phiếu xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp PCR trong vòng 72 giờ.
Ông Cường lưu ý.
Còn tại Hải Phòng, người đến từ Hà Nội đến Hải Phòng phải có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính.
Bằng phương pháp RT-PCR trong vòng 72 giờ, cách ly tại nhà 14 ngày, lấy mẫu xét nghiệm vào ngày thứ 14.
Với tỉnh Hưng Yên, ông Nguyễn Duy Hưng, Phó Chủ tịch UBND tỉnh cho biết.
Người Hà Nội vào tỉnh phải có giấy xét nghiệm SARS cov 2 bằng phương pháp RT PCR trong vòng 72 giờ.
Hoặc test nhanh trong vòng 48 giờ, giấy xác nhận tiêm hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Thực hiện việc khai báo y tế và thực hiện 5K.
Bên cạnh đó, ông Đầu Thanh Tùng, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Tỉnh đang giao cho ngành y tế nghiên cứu chỉ đạo chung của Chính phủ, Bộ Y tế về tình hình dịch bệnh.
Ở các tỉnh thành để có biện pháp phù hợp hơn.
Địa phương mong muốn có thông báo về quản lý người ra khỏi Hà Nội như thế nào.
Đối tượng nào được ra, các điều kiện ra như thế nào, từ đó mới có biện pháp phù hợp, ông Tùng nói.
Hiện tại theo quy định hiện hành.
Từ Hà Nội vào Thanh Hóa phải có kết quả xét nghiệm âm tính bằng phương pháp test nhanh kháng nguyên.
Hoặc pcr trong vòng 72 giờ.
Với người có xác nhận tiêm đủ hai mũi vaccine hoặc được công bố khỏi bệnh covid mười chín.
Thực hiện việc theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong 7 ngày, tổ chức xét nghiệm hai lần.
Với người chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ hai mũi vaccine thì thực hiện cách ly tại nhà.
Nơi lưu trú mười bốn ngày kể từ khi ngày về địa phương.
Thực hiện xét nghiệm ba lần.
Người cách ly phải tự chi trả các chi phí liên quan.
Kết thúc thời gian cách ly y tế, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe 14 ngày.
Theo ông Lê Ngọc Châu, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Hà Tĩnh.
Địa phương này chưa có chủ trương đón công dân từ Hà Nội về.
Trong khi đó, lãnh đạo Sở Y tế Hà Tĩnh cho biết, đối với những công dân trở về từ vùng có dịch.
Nếu chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ hai liều vaccine thì phải cách ly tập trung mười bốn ngày.
Sau đó cách ly tại nhà 7 ngày và tiếp tục theo dõi sức khỏe tại nhà thêm 7 ngày.
Đối với người đã tiêm đủ hai mũi vaccine thì cách ly.
Tại nhà 7 ngày, sau đó tiếp tục theo dõi y tế tại nhà thêm 7 ngày.
Ông Đặng Thanh Tùng, Chánh văn phòng UBND tỉnh cho biết.
Tất cả công dân địa phương trở về từ vùng có dịch.
Trong đó có Hà Nội, đều phải thực hiện theo đúng quy định chung của Bộ Y tế.
Ông Đỗ Đức Lưu, giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh cho biết.
Nam Định tiếp tục tạm dừng tiếp nhận người dân trở về từ các địa phương.
Đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị mười sáu.
Với Hà Nội, do đã chuyển sang chỉ thị mười năm.
Người từ Hà Nội về nếu đã tiêm đủ hai mũi vaccine sẽ phải cách ly một tuần.
Người Hà Nội muốn vào tỉnh Vĩnh Phúc phải có xét nghiệm sars cov hai.
Test nhanh kháng nguyên hoặc là RT-PCR âm tính trong vòng 72 giờ.
Người đã được tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín có chứng nhận trên sổ sức khỏe điện tử.
Hoặc giấy chứng nhận tiêm chủng tính đến thời điểm về tỉnh.
Hoặc là người từng bị nhiễm đã được điều trị bệnh khỏi covid mười chín.
Có giấy chứng nhận xét nghiệm dương tính với SARS cov hai.
Mẫu đơn không quá 6 tháng tính đến thời điểm đến hoặc về tỉnh.
Và có giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười chín hoặc giấy ra viện.
Phải thực hiện tự theo dõi sức khỏe tại nhà nơi lưu trú 7 ngày kể từ ngày về địa phương.
Thực hiện xét nghiệm ít nhất hai lần vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy.
Đối với những người chưa tiêm hoặc là chưa tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Phải thực hiện cách ly y tế tại nhà nơi lưu trú mười bốn ngày.
Xét nghiệm ít nhất ba lần vào ngày thứ 4, ngày thứ bảy và ngày thứ 14.
Trong thời gian cách ly.
Kết thúc thời gian cách ly y tế, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong thời gian 14 ngày tiếp theo.
Còn tại tỉnh Phú Thọ, quy định chung đối với tất cả những người ngoài tỉnh vào địa phương.
Là phải có giấy xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR trong vòng 72 giờ.
Đối với cán bộ, công nhân, người lao động đang làm việc tại các cơ quan hành chính doanh nghiệp.
Trên địa bàn tỉnh Phú Thọ, có địa chỉ thường trú ngoại tỉnh.
Tỉnh Phú Thọ khuyến khích các cơ quan hành chính doanh nghiệp.
Bố trí cho người lao động lưu trú tại địa bàn tỉnh trong thời điểm hiện nay.
Trong trường hợp cán bộ, công nhân người lao động không thể lưu trú tại tỉnh Phú Thọ.
Thì cơ quan hành chính doanh nghiệp liên hệ cơ quan y tế đủ điều kiện.
Để thực hiện xét nghiệm RT-PCR cho các đối tượng này với tần suất là 3 ngày một lần.
Theo phương pháp gộp mẫu để đảm bảo các điều kiện vào tỉnh theo quy định.
Đối với phương tiện vận tải hàng hóa đăng ký cấp thẻ nhận diện có mã QR luồng xanh.
Với Sở Giao thông Vận tải các tỉnh thành.
Phố. Phú Thọ yêu cầu lái xe và người đi cùng trên xe phải có giấy xét nghiệm âm tính.
Với SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR hoặc test nhanh kháng nguyên trong thời gian.
Là 72 giờ khi vào địa bàn tỉnh theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Còn tại tỉnh Yên Bái, ngày 21 tháng 9, Ubnd tỉnh Yên Bái có văn bản hướng dẫn người dân.
Di chuyển từ vùng có dịch trở về địa bàn tỉnh.
Theo đó, Yên Bái tiếp tục yêu cầu tất cả người dân đến hoặc về tỉnh Yên Bái.
Trong đó có người từ thành phố Hà Nội về phải có giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính.
Với SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR chưa quá 72 giờ hoặc test nhanh kháng nguyên.
Chưa quá 24 giờ kể từ thời điểm lấy mẫu.
Trường hợp không có giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Thì yêu cầu phải thực hiện xét nghiệm test nhanh kháng nguyên tại các chốt kiểm dịch y tế.
Và phải tự chi trả chi phí xét nghiệm.
Ngoài ra, người từ Hà Nội về hoặc đến tỉnh Yên Bái.
Nếu đã tiêm đủ hai liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Phải thực hiện cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú 7 ngày.
Sau đó tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong mười 4 ngày tiếp theo.
Trong trường hợp chưa tiêm hoặc là tiêm chưa đủ hai liều vaccine phòng covid mười chín.
Hoặc là tiêm liều thứ hai chưa đủ 14 ngày.
Thì phải thực hiện cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú mười bốn ngày.
Sau đó tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong thời gian 14 ngày tiếp theo.
Ông Vũ Văn Viện, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết.
Hiện tại, Hà Nội đang có những điều chỉnh trong biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo hướng linh hoạt, kịp thời, phù hợp với tình hình thực tiễn.
Tại các chốt cửa ngõ thủ đô, Sở Giao thông Vận tải đã chỉ đạo lực lượng thanh tra kiểm tra kỹ lưỡng.
Khi quét mã, các phương tiện và người lái nếu giấy tờ hợp lệ sẽ được qua ngay chốt.
Nếu giấy tờ không đúng quy định thì kiên quyết yêu cầu quay đầu.
Ông Viện cũng cho biết, nếu sau ngày 21 tháng 9, Hà Nội nới lỏng một số hoạt động.
Dịch vụ, thì đơn vị cũng tập trung xây dựng phương án để mở lại các loại hình vận tải hành khách công cộng.
Và liên tỉnh theo từng giai đoạn, phù hợp với các quy định về kiểm soát dịch bệnh.
Thành phố sẽ tạo điều kiện cho người lao động trở lại thành phố làm việc.
Trên cơ sở tuân thủ các quy định phòng chống dịch.
Trong đó, người ở tỉnh thành khác vào Hà Nội làm việc, lao động trong các cơ quan đơn vị doanh nghiệp.
Được phép hoạt động thì cần phải có giấy xác nhận của cơ quan đơn vị doanh nghiệp.
Bên cạnh giấy tờ theo quy định, người dân cần phải có kết quả xét nghiệm âm tính bằng PCR có giá trị trong vòng 3 ngày.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng đang xây dựng bộ tiêu chí an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Trong hoạt động vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt.
Sau khi thành phố nới lỏng giãn cách kể từ ngày 21 tháng 9 tới đây.
Việc này cũng góp phần giúp cho người lao động tại các xí nghiệp xe buýt được quay trở lại làm việc, ổn định cuộc sống.
Theo một cán bộ của Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội.
Ngày đầu tuần làm việc ngày hôm nay 20 tháng 9, lực lượng cảnh sát giao thông được tăng cường.
Để điều tiết tránh ùn ứ của các phương tiện đi lại trong các giờ cao điểm.
Sau ngày 21 tháng 9, khi Ủy ban nhân dân tp Hà Nội có văn bản chỉ đạo mới.
Phòng Cảnh sát Giao thông và các lực lượng công an sẽ thực hiện và có công tác kiểm soát giao thông mới.
Lực lượng chức năng vẫn tiếp tục thực hiện theo văn bản chỉ đạo của thành phố.
Hiện tại, 23 chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 ở cửa ngõ thủ đô vẫn được duy trì.
Ngoài ra còn có 12.
Tổ cơ động mạnh tăng cường công tác kiểm tra xử lý nghiêm, triệt để các hành vi vi phạm.
Về phòng chống dịch bệnh COVID-19 và các vi phạm pháp luật khác.
Tại các chốt kiểm soát cửa ngõ này, lực lượng chức năng vẫn đang áp dụng kiểm soát người ra vào thành phố.
Theo văn bản số 2434 của Ubnd tp Hà Nội.
Người ra và vào Hà Nội đều phải có giấy tờ tùy thân.
Kết quả xét nghiệm âm tính virus SARS-CoV-2 bằng phương pháp PCR có giá trị trong vòng 3 ngày.
Và giấy đi đường hoặc giấy xác nhận ra vào Hà Nội.
Để thực hiện nhiệm vụ, công vụ và chống dịch.
Đối với cán bộ nhân viên người lao động có địa chỉ thường trú tại Hà Nội.
Làm việc trên địa bàn tỉnh thành phố khác khi qua chốt kiểm soát cả chiều đi lẫn chiều về.
Đều phải xuất trình giấy xác nhận là cán bộ, công nhân, người lao động của cơ quan đơn vị doanh nghiệp.
Trên địa bàn tỉnh, thành phố đó và giấy xác nhận của chính quyền nơi cư trú tại Hà Nội theo mẫu.
Đối với người ở tỉnh thành phố khác đưa đón bệnh nhân khám chữa bệnh.
Tại các cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn thành phố Hà Nội, lễ tang, đi sân bay Nội Bài để công tác.
Kể cả người đưa đón cần phải xuất trình giấy tờ tùy thân, giấy xét nghiệm PCR âm tính, hộ chiếu, vé máy bay.
Đối với bệnh nhân vào Hà Nội khám bệnh và xuất viện ra khỏi Hà Nội, phải có hồ sơ bệnh án hoặc giấy ra viện.
Lịch trình vào ra, địa điểm xuất phát, nơi đến để kiểm soát quá trình tham gia lưu thông trên địa bàn thành phố.
Đối với các trường hợp người dân đi ra khỏi thành phố trước ngày 24 tháng 7 năm hai nghìn.
2021, thời điểm ban hành chỉ thị số 17, muốn quay trở lại Hà Nội.
Các trường hợp người buôn bán hàng hóa thiết yếu từ các địa phương, tỉnh thành khác vào Hà Nội.
Cần phải chuẩn bị căn cước công dân, các loại giấy tờ chứng minh việc buôn bán.
Giấy xét nghiệm PCR âm tính có giá trị trong vòng 3 ngày.
Trước đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có chỉ đạo từ 12 h ngày 16 tháng 9.
19 quận, huyện, thị xã chưa ghi nhận ca nhiễm trong cộng đồng kể từ ngày 6 tháng 9.
Thời điểm thực hiện chỉ thị số.
20 của thành phố Hà Nội được nới lỏng giãn cách xã hội.
Mở lại một số hoạt động kinh doanh.
Tại 19 quận huyện vùng xanh này, cơ quan chức năng không kiểm soát giấy đi đường.
Của người tham gia giao thông.
Cũng từ chiều 16 tháng 9, 39 chốt trực của Công an thành phố Hà Nội đã được dỡ bỏ.
Không kiểm soát giấy đi đường ở vùng xanh.
Chức năng vẫn đang áp dụng kiểm soát người ra vào thành phố.
Theo văn bản số 2434 của Ubnd tp Hà Nội.
Người ra và vào Hà Nội đều phải có giấy tờ tùy thân.
Kết quả xét nghiệm âm tính virus SARS-CoV-2 bằng phương pháp PCR có giá trị trong vòng 3 ngày.
Và giấy đi đường hoặc giấy xác nhận ra vào Hà Nội để thực hiện nhiệm vụ, công vụ và chống dịch.
Đối với cán bộ nhân viên người lao động có địa chỉ thường trú tại Hà Nội.
Làm việc trên địa bàn tỉnh thành phố khác khi qua chốt kiểm soát cả chiều đi lẫn chiều về.
Đều phải xuất trình giấy xác nhận là cán bộ, công nhân, người lao động của cơ quan đơn vị doanh nghiệp.
Trên địa bàn tỉnh, thành phố đó và giấy xác nhận của chính quyền nơi cư trú tại Hà Nội theo mẫu.
Đối với người ở tỉnh thành phố khác đưa đón bệnh nhân khám chữa bệnh.
Tại các cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn thành phố Hà Nội, lễ tang, đi sân bay Nội Bài để công tác.
Kể cả người đưa đón cần phải xuất trình giấy tờ tùy thân, giấy xét nghiệm PCR âm tính, hộ chiếu, vé máy bay.
Đối với bệnh nhân vào Hà Nội khám bệnh và xuất viện ra khỏi Hà Nội.
Phải có hồ sơ bệnh án hoặc giấy ra viện, lịch trình.
Ra, địa điểm xuất phát, nơi đến để kiểm soát quá trình tham gia lưu thông trên địa bàn thành phố.
Đối với các trường hợp người dân đi ra khỏi thành phố trước ngày 24 tháng 7 năm 2021.
Thời điểm ban hành chỉ thị số 17 muốn quay trở lại Hà Nội.
Các trường hợp người buôn bán hàng hóa thiết yếu từ các địa phương, tỉnh thành khác vào Hà Nội.
Cần phải chuẩn bị căn cước công dân, các loại giấy tờ chứng minh việc buôn bán.
Giấy xét nghiệm PCR âm tính có giá trị trong vòng 3 ngày.
Trước đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã có chỉ đạo từ 12 h ngày 16 tháng 9, 19 quận, huyện, thị xã chưa ghi nhận ca nhiễm trong cộng đồng.
Kể từ ngày 6 tháng 9, thời điểm thực hiện chỉ thị số 20 của thành phố Hà Nội.
Được nới lỏng giãn cách xã hội, mở lại một số hoạt động kinh doanh.
Tại 19 quận huyện vùng xanh này, cơ quan chức năng không kiểm soát giấy đi đường của người tham gia giao thông.
Cũng từ chiều 16 tháng 9, 39 chốt trực của Công an thành phố Hà Nội.
Đã được dỡ bỏ, không kiểm soát giấy đi đường ở vùng xanh.
Sở Y tế Hà Nội vừa có công văn khẩn gửi các cơ sở khám bệnh chữa bệnh trong và ngoài công lập.
Trung tâm y tế các quận, huyện, thị xã về việc thực hiện công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tại các cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Theo đó, Sở Y tế yêu cầu các cơ sở khám bệnh chữa bệnh trong và ngoài công lập.
Đặt cảnh báo phòng chống dịch covid mười chín ở mức cao nhất.
Tuyệt đối không lơ là chủ quan trước nguy cơ dịch bệnh.
Tổ chức thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Theo đúng chỉ đạo của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
và ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố.
Tục thực hiện nghiêm các nội dung chỉ đạo tại chỉ thị số 06 ngày 12 tháng 5 năm 2021.
hai mươi một của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Thường xuyên đánh giá việc thực hiện bệnh viện phòng khám an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế tại quyết định số 3088 ngày 16 tháng 7 năm 2020.
Quyết định số 4999 ngày 1 tháng 12 năm 2020.
Về việc ban hành bộ tiêu chí bệnh viện, phòng khám, phòng chống dịch covid mười chín.
Và các dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp, cập nhật báo cáo theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Và báo cáo Sở Y tế một lần một tháng. Tăng cường chỉ định xét nghiệm sớm SARS cov hai.
Đối với người bệnh, người hỗ trợ chăm sóc người bệnh, nhân viên y tế có biểu hiện nghi ngờ.
Như ho, sốt, khó thở, biểu hiện cúm. Sàng lọc chỉ định xét nghiệm cho người bệnh điều trị ngoại trú.
Nội chú, lưu ý tại các khoa cấp cứu hồi sức tích cực, chạy thận, chu kỳ, bệnh nhân cao tuổi.
Người mắc các bệnh mạng tính, hội chứng cúm, viêm phổi nặng, thở máy, v v.
Để chỉ định xét nghiệm SARS-CoV-2, cách ly kịp thời.
Tuyệt đối không để tình trạng phát hiện muộn ca bệnh, đồng thời thường xuyên kiểm tra giám sát.
Việc thực hiện phòng chống covid mười chín tại các khoa phòng, bộ phận trong bệnh viện.
Đặc biệt lưu ý khu cách ly tiếp nhận các ca bệnh nghi ngờ, ca bệnh dương tính phải được kiểm soát chặt chẽ.
Tuyệt đối không để lây nhiễm chéo trong cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Các cơ sở y tế không được từ chối tiếp nhận bệnh nhân đi từ vùng dịch, ca nghi ngờ đến khám.
Tổ chức vùng đệm, các khu cách ly tạm thời để quản lý người bệnh đi từ vùng dịch.
Ca bệnh nghi ngờ trong lúc chờ kết quả xét nghiệm.
Sẵn sàng đảm bảo vật tư, trang thiết bị, thuốc để phục vụ cho người bệnh.
Theo các tình huống diễn biến dịch bệnh trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Hà Nội sau ngày 21 tháng 9 không chia vùng nhưng vẫn duy trì 23 chốt kiểm soát.
Vừa qua, chủ trì giao ban trực tuyến giữa Sở Chỉ huy công tác phòng chống dịch COVID-19 của thành phố.
Với sở chỉ huy các sở ngành quận huyện thị xã.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Dương Đức Tuấn.
Phó Chỉ huy trưởng Sở Chỉ huy công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Đề nghị các quận huyện thị xã.
Chủ động các phương án phòng chống dịch sau ngày 21 tháng 9.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cho hay.
Sau ngày 21 tháng 9, thành phố Hà Nội sẽ xây dựng phương án, biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Khả thi theo hướng nới lỏng từng bước để bảo đảm an toàn phòng chống dịch.
Thành phố sẽ giao các quận huyện chủ động xem xét, quyết định phê duyệt phương án phòng chống dịch ở địa phương.
Theo Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Dự kiến sau ngày 21 tháng 9, thành phố Hà Nội sẽ không chia ba phân vùng nữa.
Mà nơi nào nguy cơ rất cao, có ca F0 sẽ trở thành điểm đỏ khoanh vùng với quy mô hẹp.
Điểm đỏ áp dụng theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Khu vực xuất hiện F và các gia đình lân cận phải phong tỏa cách ly y tế.
Khu vực lân cận là vùng vàng, còn lại là vùng xanh.
Việc kiểm soát dịch được thực hiện theo tinh thần thu hẹp tối đa vùng đỏ.
Bên cạnh việc nới lỏng, thành phố tiếp tục duy trì 23 chốt kiểm soát tại cửa ngõ thủ đô.
Hà Nội sẽ báo cáo Thủ tướng Chính phủ để làm việc với các tỉnh thành phố lân cận.
Về việc phối hợp quản lý người ra vào thành phố.
Phó Chủ tịch Ubnd thành phố cũng lưu ý về nguy cơ xâm nhập dịch.
Từ các địa phương về Hà Nội qua đường bộ, đường thủy, đường hàng không.
Lộ trình, phương án cho học sinh sinh viên trở lại trường học tập.
Quản lý việc ra vào địa bàn, học sinh sinh viên, người lao động trên địa bàn của thủ đô.
Phương án phòng chống dịch tại các khu công nghiệp, khu chế xuất, làng nghề.
Tiếp tục nghiên cứu việc đi lại của người dân, xét nghiệm tầm soát.
Tại các khu vực nguy cơ cao và nguy cơ rất cao, chú ý phương án tổ chức sản xuất trở lại an toàn.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cũng nhấn mạnh.
Sau ngày 21 tháng 9, thành phố dự kiến sẽ cơ bản cho các công trình xây dựng hoạt động trở lại.
Với các điều kiện cụ thể để đảm bảo an toàn, vì thế phải chủ động các phương án phòng chống dịch.
Các khu vực điểm đỏ sẽ không được xây dựng hoặc đang triển khai xây dựng mà có F0 thì phải dừng.
Thông tin tại cuộc họp, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết.
Kể từ ngày 24 tháng 7, trong đợt đầu Hà Nội giãn cách xã hội để phòng dịch.
Trung bình ghi nhận có trên 71 ca mắc mới mỗi ngày.
Đến đợt giãn cách thứ tư chỉ còn trung bình 25 27 ca mỗi ngày.
Đến nay, 93% tổng số người dân từ 19 tuổi trở lên được tiêm vaccine mũi một.
Gần 70% toàn dân số thành phố đã được tiêm vaccine ít nhất một mũi.
Trong chiến dịch vừa qua, thành phố đã xét nghiệm diện rộng.
Trên 4 triệu người để bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
Tỷ lệ ca mắc ngoài cộng đồng đã giảm từ 50% xuống còn 10%.
Sau đó, thành phố tập trung xét nghiệm cho nguy cơ rất cao.
Xét nghiệm có trọng tâm, trọng điểm, còn các vùng khác xử lý linh hoạt.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cho biết.
Từ các mốc thời gian của từng loại vaccine, thành phố sẽ tiếp tục triển khai.
Đảm bảo sẽ tiêm vaccine mũi 2 cho người dân từ 18 tuổi trở lên.
Dự kiến hoàn thành trong tháng 11 năm 2020.
Đây là điều kiện quan trọng.
Để thực hiện mục tiêu kép.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu Sở Y tế.
Quan tâm nâng cao lực lượng cho trạm y tế gắn với trạng thái trạm y tế lưu động.
Như là vệ tinh của y tế cơ sở.
Về ổ dịch tại tổ 4 của phường Việt Hưng.
Tại cuộc họp, đại diện quận Long Biên cho biết.
Tính từ ngày 18 tháng 9 đến nay, ghi nhận tổng số 12 trường hợp f.
Đến nay, quận đã cho rà soát lại toàn bộ các khu vực có các trường hợp liên quan đến F.
Tiến hành khoanh vùng, phun khử khuẩn.
Cũng như lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc cho khoảng hơn 4.000 người tại khu vực này.
Và dự kiến vào ngày 20 tháng 9 sẽ có kết quả.
Đại diện quận Thanh Xuân cũng cho biết.
Tình hình ổ dịch tại ngõ 328, 330 đường Nguyễn Trãi đến nay đã cơ bản được kiểm soát.
Hiện nay tại khu vực này chỉ còn khoảng 100 người.
Chủ yếu là người già và mắc bệnh không thể di chuyển đi cách ly được.
Vì thế, quận đã tiến hành phun khử khuẩn toàn bộ hai ngõ này 2 đến 3 ngày một lần.
Để bảo đảm phòng chống dịch.
Cùng với đó, quận đang xây dựng kế hoạch để dự kiến.
Từ ngày 28 tháng 9 tới đây sẽ đón toàn bộ người dân đang cách ly tập trung.
Ở ký túc xá trường đại học FPT, khu công nghệ cao Hòa Lạc, huyện Thạch Thất trở về.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Dương Đức Tuấn cũng nêu rõ.
Kể từ ngày 24 tháng 7, trong đợt đầu Hà Nội giãn cách xã hội để phòng dịch.
Trung bình ghi nhận có 71,2 ca mắc mới mỗi ngày.
Đến đợt giãn cách thứ tư này chỉ còn trung bình 25 27 ca mỗi ngày.
Đến ngày 19 tháng 9, dự kiến cũng khoảng dưới 15 ca.
Thành phố cũng đạt mốc đến ngày 15 tháng 9, trên 93% người trên 18 tuổi tiêm mũi 1.
Gần 70% toàn dân số đã được tiêm vaccine.
Qua chiến dịch thần tốc vừa qua, thành phố đã xét nghiệm diện rộng trên 4 triệu người.
Để phát hiện ca f và tỷ lệ ca mắc ngoài cộng đồng đã giảm xuống còn 10%.
Sau đó, thành phố đã điều chỉnh xét nghiệm theo hướng có trọng điểm, đúng.
Khu vực nguy cơ.
Ông Dương Đức Tuấn thông tin, từ các mốc thời gian của từng loại vaccine.
Thành phố sẽ tiếp tục triển khai, đảm bảo sẽ tiêm vaccine mũi 2 cho người dân.
Từ 18 tuổi trở lên hoàn thành dự kiến trong tháng 11 năm 2021.
Ông Tuấn nhấn mạnh, đây là điều kiện quan trọng để thực hiện mục tiêu kép.
Ngoài ra, ông Tuấn cho rằng kinh nghiệm thực tế cho thấy.
Việc nới lỏng phải đi kèm với kiểm soát chặt chẽ.
Thành phố sẽ tiếp tục duy trì 23 chốt kiểm soát cửa ngõ ra vào thủ đô.
Hà Nội cũng báo cáo thủ tướng để làm việc với các tỉnh thành phố lân cận.
Để phối hợp quản lý người ra vào thủ đô.
Các quận huyện thị xã chủ động xây dựng các phương án phòng chống dịch.
Sau ngày 21 tháng 9 theo hướng nới lỏng từng bước để bảo đảm an toàn phòng chống dịch.
Trong đó các địa phương cần chú trọng triển khai việc quét mã QR.
Cùng với đó, các quận huyện cần chú trọng các phương án bảo đảm phòng chống dịch.
Cho các phương tiện đường bộ, đường hàng không về thành phố.
Với các trường học được trưng dụng làm nơi cách ly, phải tiến hành các biện pháp phòng dịch.
Theo quy định để sẵn sàng đón học sinh quay trở lại học tập.
Tiếp đó, Bộ Y tế đề nghị các địa phương quyết định nới lỏng giãn cách xã hội.
Theo nguyên tắc thực hiện có lộ trình và hạ cấp độ nguy cơ từng bước chắc chắn.
Bộ Y tế ra công điện khẩn quán triệt công tác xét nghiệm.
Bộ trưởng Bộ Y tế đã ký công văn số 1436 gửi Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Các tỉnh thành phố.
Trong công điện, ông Nguyễn Thanh Long đề nghị các tỉnh thành phố khẩn trương triển khai.
Các chỉ đạo, kết luận của Chính phủ, Thủ tướng và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tại công điện số 1409 ban hành vào ngày 15 tháng 9 trước đó.
Về xét nghiệm và một số biện pháp phòng chống dịch khi giãn cách xã hội.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Cần phổ biến đến tất cả các quận, huyện, xã, phường, thị trấn.
Tập trung thực hiện tại những địa bàn nguy cơ rất cao, nguy cơ cao.
Các địa phương phải thường xuyên kiểm tra, giám sát để phát hiện sớm kịp thời.
Chấn chỉnh các hạn chế vướng mắc còn tồn tại.
Công điện của Bộ Y tế cũng nêu rõ trên cơ sở kết quả thực hiện.
Các địa phương quyết định việc nới lỏng giãn cách xã hội theo nguyên tắc thực hiện có lộ trình.
Và hạ dần cấp độ nguy cơ từng bước chắc chắn.
Tại những địa bàn nguy cơ, vùng vàng và bình thường mới, vùng xanh.
Các đơn vị thực hiện việc xét nghiệm với nhóm, địa điểm nguy cơ.
Để kịp thời điều chỉnh phù hợp biện pháp phòng chống dịch.
Trước đó, trong công điện số 1409, Bộ Y tế đề nghị các tỉnh thành phố.
Khi thực hiện giãn cách xã hội phải xác định được phạm vi, quy mô giãn cách.
Nguyên tắc là ở phạm vi nhỏ nhất, hẹp nhất có thể như thôn, xóm, tổ ấp, khu phố.
Bộ Y tế nhấn mạnh thần tốc xét nghiệm là then chốt, quan trọng nhằm sớm kiểm soát dịch.
Đối với các địa bàn nguy cơ rất cao, nguy cơ cao, tức là vùng đỏ, vùng cam.
Địa phương phải xét nghiệm toàn bộ người dân trên địa bàn 3 lần trong 7 ngày.
Ưu tiên sử dụng xét nghiệm kháng nguyên nhanh để phát hiện f.
Nhằm cách ly nguồn lây nhiễm và điều trị kịp thời.
Các đơn vị có thể kết hợp xét nghiệm kháng nguyên nhanh và xét nghiệm real time PCR.
Các địa bàn còn lại thực hiện xét nghiệm từ 5 đến 7 ngày một lần.
Gộp mẫu theo điều kiện thực tiễn, theo hộ gia đình, phòng ở và các hộ liền kề.
Khi xét nghiệm real time PCR, các cơ sở phải đảm bảo trả kết quả trong thời gian 12 giờ.
Thực hiện xét nghiệm dứt điểm theo từng địa bàn và đảm bảo không để lây nhiễm chéo khi thực hiện lấy mẫu.
Các địa phương tập trung lực lượng lấy mẫu cho các địa bàn nguy cơ rất cao, nguy cơ cao.
Chia nhỏ điểm lấy mẫu, tổ chức nhiều đội lấy mẫu.
Việc lấy mẫu xét nghiệm kháng nguyên nhanh có thể được thực hiện bởi tình nguyện viên hoặc người dân.
Khẩn trương điều động lực lượng ở các địa bàn đang ở mức bình thường mới.
Để tập trung hỗ trợ lấy mẫu cho các địa bàn nguy cơ rất cao, nguy cơ cao.
Trong công điện ngày 15 tháng 9, Bộ Y tế cũng đã nhấn mạnh các tỉnh thành phải thực hiện liên tục.
Việc đánh giá nguy cơ để quyết định việc giãn cách và nới lỏng giãn cách.
Việc nới lỏng giãn cách phải thực hiện từng bước, chắc chắn.
Và phải tiếp tục xét nghiệm tầm soát theo hướng dẫn của Bộ Y tế.